Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc Tết các đối tượng chính sách.
Trên địa bàn huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Chương trình Tết yêu thương Xuân Canh Tý 2020 do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh tổ chức.
Tại nhà văn hóa thôn Liên Hải, xã Thạch Hải, huyện Thạch Hà.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đánh giá cao kết quả lãnh đạo chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội.
Và thực hiện chính sách xã hội, nhất là chăm lo đời sống cho các gia đình chính sách, đối tượng khó khăn.
Tại đây, đồng chí Tòng Thị Phóng và các thành viên trong đoàn đã trao tặng nhiều phần quà giá trị.
Được trao cho các gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng.
Phụ nữ hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.